Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý và vận hành mạng lưới cấp nước.
Với sự tham gia của hàng trăm đơn vị cấp nước.
Tại đây, nhiều ứng dụng công nghệ thông tin được chia sẻ như thiết bị hệ thống giám sát và theo dõi hướng tới mạng lưới phân phối nước thông minh.
Giám sát chất lượng nước sinh hoạt bằng thiết bị đo online hay quản lý cấp nước hiệu quả bằng đồng hồ nước thông minh.
Nhằm kết nối và phát triển hợp tác giữa các đơn vị cung cấp giải pháp công nghệ, trang thiết bị ngành nước.
Hướng đến hiện đại hóa và phát triển bền vững hệ thống cấp nước.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin, cấp nước thông minh tại các doanh nghiệp cấp nước là hoạt động quan trọng.
Mà các doanh nghiệp hiện đang hướng tới trong xu hướng công nghệ 4.0.